Sáng nay ngày 9 tháng 8, tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi gặp mặt.
Biểu dương các chức sắc tôn giáo có nhiều đóng góp tiêu biểu trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng tham dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và các chức sắc, chức việc đại diện cho các tôn giáo trong cả nước.
Theo báo cáo tại buổi làm việc, tính đến tháng 8 năm 2019, nhà nước ta đã công nhận và đăng ký hoạt động.
Cho 43 tổ chức tôn giáo thuộc 16 tôn giáo với 26 triệu tín đồ, gần 56.000 chức sắc, hơn 145.000 chức việc.
Cơ sở thờ tự và khoảng 45.000 cơ sở tín ngưỡng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp to lớn.
Của các tôn giáo và đồng bào có đạo trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt là biểu dương những giá trị văn hóa đạo đức tốt đẹp của các tôn giáo trong việc xây dựng nếp sống văn hóa văn minh.
Phát huy các nguồn lực tôn giáo, góp phần nâng cao sức mạnh tổng hợp trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.